Từ tháng 5 năm 2019, một loại vaccine mới có thành phần hoàn toàn tương tự như vaccine 5 trong 1.
Combifi đã được đưa vào tiêm chủng thí điểm ở Thừa Thiên Huế. Đến nay, thêm trẻ em 4 tỉnh.
Hà Nam, Hưng Yên, Nam Định, Bến Tre cũng được tiêm loại vaccine này. Bước đầu.
Kết quả cho thấy không ghi nhận trường hợp bị tai biến nặng, ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Tại Hà Nam, 116 trạm y tế xã đã triển khai tiêm loại vaccine 5 trong 1 DPT, VGB, HIB do Viện.
Huyết thanh Ấn Độ sản xuất. Trước khi tiêm vaccine mới cho trẻ, các bậc phụ huynh được.
Bác sĩ giải thích tư vấn cặn kẽ.
Tiêm hai mũi đầu là Combiphar ạ. Hôm nay thì theo lịch tiêm chủng thì các bác, các cô cũng bảo là vaccine mới thì em cũng cảm thấy hơi lo lắng. Thế nhưng mà vẫn cho con đi tiêm đúng lịch, sợ để cho con phòng bệnh tốt hơn ạ. Không tiêm lại lo hơn ạ. Và chứ không tiêm cho cháu cũng sợ lại bị mắc các cái bệnh đấy thì không yên tâm ạ. Cho tiêm để cho nó yên tâm hơn. Trước đó, từ giữa tháng 5, Thừa Thiên Huế là tỉnh đầu tiên tiêm thí điểm vaccine DPT, VGB, HIB.
Cho 1.280 trẻ và không ghi nhận trường hợp tai biến nặng nào. Đến cuối tháng 5.
Trẻ ở bốn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Nam Định, Bến Tre.
bắt đầu được tiêm loại vaccine này. Tháng 6, vaccine sẽ được triển khai tiêm tại tỉnh Con Tum.
Theo như kế hoạch đã được Bộ Y tế phê duyệt thì chúng ta triển khai trên quy mô nhỏ.
Sau khi có những kết quả bước đầu thì chúng tôi sẽ tập hợp để báo cáo Bộ Y tế và cho phép triển.
Khai trên phạm vi toàn quốc. Chúng tôi không thấy cái sự khác biệt của hai loại vaccine và như vậy thì.
Hiện 40 quốc gia sử dụng vaccine DPT, VGB, HIB.
với khoảng 700 triệu liều và được Tổ chức Y tế Thế giới công nhận về tính an toàn.
Dự kiến cuối năm 2019, các tỉnh thành khác sẽ đồng thời sử dụng hai loại vaccine 5 trong 1.
DPT, VGB, HIB và Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng.